Để phục vụ hành khách một cách tốt nhất cũng như là giảm thiểu tình trạng ùn tắc.
Tại các cửa ngõ và hạn chế xe buýt khu vực cận sân bay Tân Sơn Nhất.
Sáng nay ngày 10 tháng 8, các sở giao thông vận tải Tp Hcm, Long An, Tiền Giang.
Và Futa Bus Line đã đưa tuyến xe buýt liên tỉnh không trợ giá vào vận hành.
Và tuyến xe buýt này là tiền đề trong kế hoạch hạn chế phương tiện cá nhân trong thời gian tới.
Tuyến xe buýt liên tỉnh này có hai điểm bến đầu cuối là bến xe buýt Tân Phú, tp hcm.
Bến xe Tiền Giang tuyến 63.
Trong đó có các vị trí trọng điểm tập trung đông hành khách như đường Trường Sơn bên ngoài sân bay Tân Sơn Nhất.
Quốc lộ 1A đoạn Bến Lức, Trung tâm Dịch vụ Hành chính công tỉnh Long An.
Và đường Lý Thường Kiệt, ấp Bắc, tỉnh Tiền Giang.
Chiều dài toàn tuyến 85 km với 54 chuyến một ngày, thời gian di chuyển khoảng 2,5 tiếng.
Hoạt động từ 5 giờ đến 18 giờ hàng ngày, giá vé toàn tuyến là 70 đồng.
Giá vé dành cho học sinh, sinh viên di chuyển nội tỉnh 7 đồng một vé.
Xe buýt đưa vào hoạt động có 14 chỗ ngồi và 6 chỗ đứng.
Trên xe có gắn camera, GPS, wifi và được bán vé trên xe bằng máy bot.
Mở tuyến mới, tuyến xe buýt đi từ thành phố Hồ Chí Minh qua Long An và đến bến xe Tiền Giang.
Đây là một cái nhu cầu có thật và cần thiết.
Chính vì vậy, được sự thống nhất của Ủy ban dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An và Tiền Giang.
Thì hôm nay chúng tôi quyết định là mở tuyến xe buýt.
Tuyến xe buýt mới sẽ cung cấp thêm cho người dân một dịch vụ vận chuyển.
Có chất lượng cao, văn minh cho giao thông đô thị.
Mang đến diện mạo mới cho giao thông công cộng.
Qua đó khuyến khích thói quen sử dụng phương tiện công cộng của người dân.
Góp phần hạn chế phương tiện cá nhân, giải quyết ùn tắc giao thông và giảm thiểu ô nhiễm môi trường. Đem lại cái chất lượng dịch vụ cũng như là một chất lượng phương tiện vận tải công cộng để mình nâng cao chất lượng dịch vụ, mình khuyến khích người dân đi lại sử dụng dịch vụ xe buýt, nó hạn chế được cái sự lưu thông của xe cá nhân để làm gây ách tắc giao thông tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây cũng là cái lần.
Tuyến xe buýt này không chỉ kết nối giao thông liên vùng.
Mà cũng sẽ góp phần giải quyết ủng tắc ở khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Kết nối hành khách về bến xe miền Tây và các tỉnh lân cận.
Thời gian tới, tp hcm sẽ mở thêm 16 tuyến buýt mới.
Tuyên truyền thông tin tới sân bay Tân Sơn Nhất.
Để hành khách có thêm sự lựa chọn hành trình di chuyển.